Thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết tính đến 18 giờ hôm nay.
Việt Nam đã có thêm 34 ca mắc mới COVID-19, trong đó 32 ca liên quan đến Đà Nẵng.
Như vậy, tính đến 18 h ngày 7 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng 784 ca mắc COVID-19.
Trong đó 314 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 330 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 7 tháng 8 có thêm 34 ca mắc mới.
Số ca tử vong là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 178.451 người.
Vào sáng nay tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dự họp có lãnh đạo các bộ ngành và một số tỉnh thành phố tại các đầu cầu truyền hình trực tuyến.
Gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Thái Bình, Hà Nam, Đà Nẵng.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Lắc, Khánh Hòa, Đồng Nai, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Báo cáo tại cuộc họp, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Nguy cơ lây nhiễm trở nên phức tạp khi có những người nhiễm nhưng không được phát hiện kịp thời.
Mà lại đi dự các đám cưới, đám tang.
Dự báo những ngày tới tại Đà Nẵng sẽ có thêm những trường hợp mắc covid mười chín.
Sau ngày 15 tháng 8 thì số trường hợp mắc có thể giảm.
Bộ Y tế đề nghị Đà Nẵng thực hiện cách ly mạnh mẽ hơn nữa.
Yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, tạm dừng hoạt động của các nhà máy, xí nghiệp.
Cùng với đó, đẩy nhanh truy vết F1 để xét nghiệm sớm, khẩn trương thành lập đội phản ứng nhanh.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà để tăng cường truy vết và giám sát.
Chiều nay, Bộ Y tế sẽ tiếp nhận 3.000 máy thở của Vingroup.
Trong bối cảnh dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu.
Không được để thiếu các trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương, nhân dân tiếp tục bình tĩnh.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, không được chủ quan lơ là.
Địa phương nào, bộ, ngành, cá nhân nào không thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm.
Thủ tướng yêu cầu huy động lực lượng và nguồn lực cho công tác phòng chống dịch.
Nhất là những địa phương dịch diễn biến phức tạp, tập trung công tác tuyên truyền để phổ cập thông tin.
Nhiều hơn nữa đến người dân để người dân cảnh giác và có ý thức cao trong phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục triển khai những biện pháp đảm bảo an toàn.
Tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho đến 6 giờ ngày hôm nay mùng 7 tháng 8, cả nước ghi nhận 750 người mắc COVID-19.
Trong đó 10 người đã tử vong.
Chỉ riêng nửa tháng qua, cả nước đã ghi nhận thêm 335 trường hợp.
Trong đó có gần 300 người bị lây nhiễm ở 14 tỉnh thành.
Đều có yếu tố dịch tễ liên quan đến ổ dịch ở Đà Nẵng.
Cũng tại cuộc họp thường trực chính phủ trực tuyến với các địa phương về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung thông tin.
Ngoài 3 ca mắc COVID-19 mới ngoài cộng đồng, Hà Nội vừa ghi nhận thêm một ca nghi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại huyện Phúc Thọ, bệnh nhân đi du lịch Đà Nẵng cùng với 7 người trong gia đình.
Trong khoảng thời gian từ ngày 24 cho tới 27 tháng 7.
Sau khi về Hà Nội vào ngày 4 tháng 8 thì có biểu hiện sốt nhẹ.
Kết quả xét nghiệm lần 1 dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi có thêm ca nghi nhiễm mới này, từ ngày hôm qua.
Thành phố Hà Nội đã triển khai xét nghiệm PCR cho tất cả trên 50.000 người.
Từ Đà Nẵng trở về thành phố trong khoảng thời gian từ ngày 15 đến 29 tháng 7.
Với năng lực xét nghiệm của thành phố, dự kiến sau từ 10 đến 12 ngày sẽ xét nghiệm xong.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội và 4 bệnh viện trung ương trên địa bàn.
Mỗi ngày có thể lấy được 10 mẫu và xét nghiệm được 5 mẫu.
Cùng với việc triển khai xét nghiệm PCR trên diện rộng cho đối tượng từ Đà Nẵng trở về.
Hà Nội đẩy nhanh việc giả soát các đối tượng F1, F2 của các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 mới.
Trong đó đối tượng F1 được lấy mẫu xét nghiệm PCR đưa đi cách ly.
Đối tượng F2 cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Từ thực tế của Hà Nội, để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã đề xuất với Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và các bộ ngành cho phép Hà Nội mua các bộ kit xét nghiệm theo phương thức chỉ định thầu.
Để kịp xét nghiệm cho những người từ Đà Nẵng và các vùng dịch trở về trong những ngày tới.
Với việc phát hiện thêm các ca nhiễm mới, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Nâng mức cảnh báo dịch bệnh đối với Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng nêu yêu cầu bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang.
Bố trí nước sát khuẩn, đo thân nhiệt tại các nơi công cộng.
Từ ngày 7 tháng 8, thành phố Hà Nội sẽ triển khai các lực lượng xử phạt.
Đối với những người không đeo khẩu trang tại các khu vực công cộng.
Trên cơ sở đánh giá kỹ lưỡng về tình hình dịch bệnh và công tác xét nghiệm.
Thành phố Hà Nội sẽ đề xuất các biện pháp mạnh mẽ hơn để tiếp tục phòng ngừa, không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Có địa chỉ thôn Đơn Duệ, xã Vĩnh Hòa, Vĩnh Linh, Quảng Trị, là người chăm sóc người thân.
Tại khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 17 tháng 7.
Ngày 21 tháng 7, bệnh nhân khởi phát với triệu chứng sốt nhẹ, đau họng, mỏi người.
Bệnh nhân số 750 là nam 28 tuổi, có địa chỉ tại khu phố 1 phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân 749 tiếp xúc ngày 18 tháng 7.
Ngày 25 tháng 7, bệnh nhân khởi phát với triệu chứng sốt nhẹ, đau họng, mỏi người.
Theo truy vết nguồn gốc ban đầu, bệnh nhân 749 và 750 có lịch trình di chuyển phức tạp đến nhiều địa điểm tiếp xúc với nhiều người.
Ngay trong đêm ngày 6 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo huyện Vĩnh Linh và thành phố Đông Hà triển khai các phương án kịp thời.
Cụ thể đã tiến hành cách ly 73 bệnh nhân F1 của hai bệnh nhân F2 của hai bệnh nhân và F2 là 750 người.
Hiện vẫn đang tiếp tục sàng lọc các đối tượng F1, F2.
Được biết trong đợt này tỉnh Quảng Trị có hơn 17 người về từ Đà Nẵng.
Mọi biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đang được tỉnh Quảng Trị triển khai quyết liệt.
Nhằm đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống dịch, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản đề nghị các tổ chức cá nhân.
Không hỗ trợ trực tiếp lương thực thực phẩm đến các cơ sở y tế và các khu vực phong tỏa.
Các cơ sở cách ly tập trung.
Cụ thể, cơ sở y tế và Ủy ban nhân dân các quận huyện sẽ yêu cầu các cơ sở y tế các khu cách ly tập trung.
Tổng hợp hàng ngày nhu cầu về trang thiết bị, vật tư y tế, báo về Sở Y tế.
Đối với nhu cầu về lương thực, thực phẩm và các vật dụng khác thì báo về Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố thông qua tổ tiếp nhận hàng ủng hộ chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân quận huyện tổ chức phân bổ hàng hóa ủng hộ do địa phương tiếp nhận.
Kết nối cung cấp các mặt hàng thiết yếu phục vụ nhân dân tại các khu vực phong tỏa cách ly.
Thời gian qua, tỉnh Yên Bái cùng các tỉnh thành phố trong cả nước đã kiềm chế và kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, những ngày gần đây tại một số tỉnh thành trên cả nước đã và tiếp tục phát hiện nhiều ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng.
Một trong những nguyên nhân ban đầu được xác định nhiều khả năng có thể là do lây nhiễm từ những người nhập cảnh.
Trái phép. Chính vì vậy, công tác quản lý hoạt động người nước ngoài và công dân trở về từ nước ngoài.
Đang được lực lượng công an tỉnh Yên Bái tăng cường và siết chặt.
Là địa điểm cách ly tập trung của tỉnh Yên Bái, thời gian qua khách sạn Như Nguyệt 2 có 63 chuyên gia.
Người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam làm việc tại các công ty doanh nghiệp trên địa bàn.
Được tổ chức cách ly theo dõi tình trạng sức khỏe.
Để công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả, khách sạn đã triển khai nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.
Theo chỉ đạo của cơ quan chức năng.
Các khu vực trong khách sạn cũng thường xuyên được vệ sinh khử trùng và sử dụng các trang thiết bị chuyên dụng.
Đảm bảo an toàn cho nhân viên cũng như người được cách ly.
Đoàn chúng tôi đến đây đã được 14 ngày.
Trong thời gian cách ly ở đây, chúng tôi đều được cơ quan y tế và các lực lượng chức năng kiểm tra.
Theo dõi sức khỏe thường xuyên, đồng thời nhắc nhở khuyến cáo việc phòng ngừa dịch bệnh nên rất yên tâm.
Với vai trò nòng cốt trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Yên Bái đã khẩn trương chủ động thiết lập hệ thống thông tin nhanh.
Giữa các đơn vị với Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh với công an các tỉnh, thành phố có cửa khẩu quốc tế.
Bao gồm cả hàng không và đường bộ, nhằm tiếp nhận sớm thông tin về số công dân Yên Bái về nhập cảnh.
Số người nước ngoài trên các chuyến bay có bệnh nhân dương tính với virus sars cov hai.
Từ đó thông báo tới các cơ sở kinh doanh lưu trú và các địa phương.
Để chủ động phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả.
Khi mà có công dân của tỉnh Yên Bái cách ly, được cách ly trở về địa phương.
Quản lý chặt chẽ và theo dõi nhằm ngăn chặn sự xuất hiện của dịch bệnh.
Đồng thời chúng tôi cũng tăng cường quản lý người nước ngoài ở trên địa bàn.
Đặc biệt là đối với số chuyên gia người nước ngoài mới nhập cảnh được sự đồng ý của.
Bộ Công an cũng như là của chính quyền địa phương về tập trung cách ly tại các địa điểm cách ly của tỉnh.
Theo dõi chặt chẽ, đồng thời là khi trở về làm việc tại các công ty.
Thì đối với các chuyên gia thì tiếp tục thực hiện cách ly theo quy định.
Hiện tỉnh Yên Bái có 287 người nước ngoài đang tạm trú trên địa bàn với các mục đích khác nhau.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường công tác kiểm tra, quản lý.
Đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp chủ động đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tiến hành tổng kiểm tra, giả soát người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài trở về.
Thông báo danh sách tới từng xã, phường để theo dõi, quản lý.
Nhằm chủ động phát hiện xử lý những vi phạm.
Tăng cường hướng dẫn công tác tiếp nhận, quản lý, khai thác thông tin.
Khai báo tạm trú của người nước ngoài trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong thời gian tới, để tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Theo tinh thần chỉ đạo của tỉnh cũng như của Bộ Công an.
Đơn vị với chức năng nhiệm vụ được giao thì sẽ tiếp tục tham mưu cho Đảng ủy ban giám đốc.
Ban hành các văn bản theo tinh thần chỉ đạo chung.
Để chỉ đạo các lực lượng đơn vị chức năng cũng như công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường công tác quản lý lưu trú đối với lại số công dân Việt Nam.
Trở về từ các vùng có dịch, đồng thời cũng là tăng cường sự quản lý người nước ngoài.
Đến địa bàn công tác, du lịch và thăm thân.
Dự báo trong những ngày tới, tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại địa bàn tỉnh, thành phố còn diễn biến phức tạp, khả năng lây nhanh.
Công an tỉnh Yên Bái quán triệt các cán bộ chiến sĩ phải luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Với dịch bệnh trong thực hiện nhiệm vụ, đồng thời tiếp tục thực hiện tốt công tác quản lý.
Xuất nhập cảnh, điều tra xử lý nghiêm các trường hợp nhập cảnh trái phép.
Nhằm phục vụ tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự và chủ động thực hiện.
Các giải pháp cần thiết phòng chống dịch bệnh.